Chiều nay ngày 24 tháng 9, Văn phòng Thủ tướng Lào ra thông báo gửi thủ trưởng các bộ, cơ quan ngang bộ, đô trưởng thủ đô Viêng Chăn và tỉnh trưởng các tỉnh trên cả nước về việc tổ chức quốc tang tưởng nhớ đồng chí Trần Đại Quang, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Thông cáo yêu cầu các bộ, cơ quan ngang bộ, thủ đô Viêng Chăn và các tỉnh thành trên cả nước Lào treo cờ rủ trước trụ sở cơ quan bắt đầu từ 6 giờ ngày 26 tháng 9 đến 18 giờ ngày 27 tháng 9, đồng thời dừng tổ chức mọi hoạt động vui chơi giải trí trong thời gian trên trên phạm vi cả nước.
Thông báo cũng cho biết các bộ ngành, các tỉnh có thể cử đoàn đến viếng và ghi sổ tang Chủ tịch nước Trần Đại Quang tại Đại sứ quán Việt Nam ở thủ đô Viêng Chăn.
Và tại các tổng lãnh sự quán của Việt Nam ở miền Bắc, miền Nam và miền Trung Lào trong hai ngày 26 và 27 tháng 9.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Lào Bunyang Volachit thay mặt Ban Chấp hành Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào, Quốc hội, Chính phủ Lào và Ủy ban Trung ương Mặt trận Lào xây dựng đất nước đã gửi điện chia buồn tới Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam và Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam bày tỏ lòng tiếc thương vô hạn trước sự ra đi của đồng chí Trần Đại Quang, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.